Một thông tin vui trong công tác phòng chống dịch COVID-19 tại nước ta.
Bệnh viện Giã chiến Củ Chi vừa cho biết, hôm nay bệnh viện đã có 4 bệnh nhân được điều trị khỏi và ra viện.
Bệnh nhân số 65, nam 35 tuổi, quốc tịch Việt Nam, kết quả xét nghiệm là âm tính với SARS-CoV-2 vào ngày 24 và 27 tháng.
Bệnh nhân số 66, nữ, 20 tuổi, quốc tịch Việt Nam, kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 vào ngày 20, 22, 25 và 27 tháng 3.
Số 79, nữ 48 tuổi, kết quả xét nghiệm là âm tính ngày 24 và 27 tháng 3.
Bệnh nhân số 90 là nữ, 21 tuổi, quốc tịch Việt Nam. Kết quả xét nghiệm vào ngày 23 và 27 tháng 3.
Tình trạng không sốt, không ho, không khó thở, không đau ngực.
Bệnh viện Giã chiến Củ Chi cho biết các bệnh nhân này sẽ tiếp tục cách ly 14 ngày tại nhà.